Tại huyện Tương Dương, đồn biên phòng Nhôn Mai phối hợp với lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An, đồn biên phòng Mỹ Lý đã bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển.
Trái phép 30 gói ma túy tổng hợp dạng viên nén, khoảng 6.000 viên.
Đối tượng bị bắt giữ là Và Bá Tà, sinh năm 1976, trú tại bản Piềng Cọc, xã Mai Sơn, huyện Tương Dương.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng vận chuyển thuê số lượng ma túy trên cho một người lạ từ bên kia.
Biên giới với tiền công vận chuyển là 700.000 đồng, khi đến địa điểm trên thì bị bắt giữ.
Lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An đã hoàn chỉnh hồ sơ, khởi tố vụ án và bàn giao đối tượng.
Tang vật cho cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.